Đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông sẽ không còn là một đề án trên giấy nữa khi Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra thông báo chính thức về sự thay đổi này.
Việc đổi mới chương trình giáo dục dự kiến sẽ được ban hành từ tháng 4 năm 2000.
Sự thay đổi này có thể sẽ thay đổi cả quan niệm về ngành giáo dục của Việt Nam tồn tại trong nhiều năm qua.
Một trong số những đổi mới đó là hoạt động trải nghiệm trong chương trình phổ thông mới không phải là một môn học mà là hoạt động giáo dục được thực hiện bắt buộc từ lớp 1 đến lớp 12.
Đây là hình ảnh tại một lớp học trải nghiệm của các em học sinh trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Trong lớp học này, các em đã được tham gia vào các hoạt động thực tế và tạo được những sản phẩm ý nghĩa thú vị.
Trải nghiệm là hoạt động giáo dục, trong đó dưới sự hướng dẫn của nhà giáo dục, từng cá nhân học sinh được tham gia trực tiếp vào các hoạt động với tư cách là chủ thể.
Qua đó phát triển năng lực thực tiễn, phẩm chất, nhân cách và phát huy tiềm năng sáng tạo của cá nhân mình.

trong lớp học này các em đã được tham gia vào các hoạt động thực tế và tạo được những sản phẩm ý nghĩa thú vị
Học sinh. Trước hết là khi chúng tôi đã có cái quan điểm về mục tiêu giáo dục chính xác rồi.
Thì nghị quyết 29 của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện ấy, nó tạo thêm cái sức mạnh và tinh thần và cả về phương pháp nữa.
Và tinh thần của nghị quyết đó là thể hiện trong cái chương trình đổi mới chương trình sách giáo khoa lần này thì chúng tôi được tiếp thêm sức mạnh.
Và tôi nghĩ là cái nội dung cơ bản nhất của cái việc thay đổi chương trình và sách giáo khoa là.
Đưa cái giáo dục của nước nhà ta thoát hẳn.
Thoát hẳn cái cách dạy theo kiểu truyền thụ kiến thức một chiều, nặng về lý thuyết.
Sang cái cách dạy nhằm hình thành nhân cách, hình thành phẩm chất và phát triển năng lực của học sinh.
Việc tự chủ và sáng tạo trong phương pháp giáo dục tại trường Nguyễn Bỉnh Khiêm là một trong những minh chứng cụ thể.
Cho dự thảo đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Khi đưa vào thực hiện, nâng cao năng lực học sinh và chú trọng đến giáo dục phẩm chất con người.
Là những mục tiêu giáo dục đổi mới đặt ra ngày càng tiệm cận với mục tiêu đổi mới giáo dục.
Mà Đảng và Nhà nước đã đề ra nhiều năm trước.